Công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 9 bị can là các giám đốc, trưởng phòng, trưởng bộ phận, trưởng nhóm.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Digital Credit, công ty trách nhiệm hữu hạn Ficap Việt Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Sophie Solution về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định từ tháng 4 năm 2019 đến tháng 4 năm 2023, thông qua hai trang webamo.vn và findo.vn.
Ba công ty nói trên đã giải ngân cho vay hơn 2 triệu lượt, tổng cộng hơn 6.072 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 4.123,4 tỷ đồng.
Với lãi suất thấp nhất là 153,2% và cao nhất là một.
Gấp từ 7 đến 64 lần mức lãi suất theo quy định.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục củng cố chứng cứ, mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo quy định.